Điều tra sau quá trình quanh co chối cãi, cuối cùng nghi phạm này đã buộc phải cúi đầu thú nhận hành vi tội ác của mình.
Danh Sơn là bác sĩ làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và được xác định là nghi can sát hại chị TTBN.
Sinh năm 1987, ngụ thành phố Biên Hòa vào ngày 13 tháng 4, sau đó phi tang nạn nhân để che giấu hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Danh Sơn khai nhận dù đã có gia đình riêng, nhưng hơn một năm nay, đối tượng này có cảm tình với chị TTBN.
Thời gian gần đây giữa hai người hay xảy ra mâu thuẫn.
Nên ngày 13 tháng 4, khi Danh Sơn đang làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai thì chị N lên gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy chị N có biểu hiện mệt, Sơn đã chuyển nước cho chị N tại phòng trực của mình.
Tuy nhiên, trong quá trình truyền nước, Sơn đã bơm thêm thuốc an thần vào lọ dung dịch truyền gấp nhiều lần cho phép khiến nạn nhân tử vong.
Thấy chị N tử vong, Sơn đã phân mảnh nạn nhân rồi đem đi phi tang tại một khu vực thuộc khu công nghiệp Biên Hòa.
Và ở khu rừng hoang vắng thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu nhằm che giấu hành vi sát hại người.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Sơn là nghi can sát hại chị N và mời lên làm việc.
Tuy nhiên, lúc đầu đối tượng này quanh co chối cãi và cho rằng mình không liên quan đến vụ sát hại người phi tang này.
Đến ngày 27 tháng 4, đối tượng đã cúi đầu thú nhận về hành vi sát hại người dã man của mình.
Sau khi bắt giữ Sơn, công an đã khám xét nơi ở của đối tượng và phát hiện có một khẩu súng dạng rulo cùng 5 viên đạn.
Nhẫn kim loại màu vàng nghi là của chị N.
Ngày 27 tháng 4, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Hữu Minh.
Sinh năm 1970, trú tại xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, Hà Nam, về hành vi giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác.
Được biết, suốt hơn 3 năm qua, đối tượng này thường xuyên có mặt trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Mạo danh mình là cán bộ nhà nước cấp cao với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2020 đến nay, Trần Hữu Minh lên xứ Lạng tìm cách làm quen.
Gặp gỡ tiếp xúc với các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Đối tượng tự bịa đặt thông tin không đúng sự thật, giới thiệu bản thân đang công tác tại các cơ quan của Trung ương Đảng.
Văn phòng Chính phủ, lực lượng vũ trang với các chức vụ cấp bậc vị trí công tác khác nhau như cán bộ Văn phòng Chính phủ.
Cán bộ thanh tra chính phủ, trợ lý Tổng Bí thư, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ, cán bộ Bộ Quốc phòng với cấp bậc đại tá là.
Trưởng tổ công tác đặc biệt của Ban Bí thư Trung ương Đảng, với mục đích đánh bóng tên tuổi, tạo niềm tin, uy tín để dễ dàng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối tượng Minh còn bịa đặt các thông tin sai sự thật về chính quyền tỉnh Lạng Sơn, lực lượng công an nhân dân.
Và một số đồng chí lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tạo dư luận ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trên cơ sở cung cấp thông tin của nhân dân và công tác nắm bắt tình hình an ninh trật tự bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an Lạng Sơn đã vào cuộc điều tra, làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của Trần Hữu Minh.
Đồng thời tiếp tục tiến hành điều tra xác minh, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trở lại vụ 4 ngư dân Thanh Hóa gặp nạn trên biển, sáng 28 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quảng Xương cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy chủ tàu mất tích là anh Hoàng Văn S, chú xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương.
Nạn nhân được tìm thấy gần khu vực chiếc tàu bị chìm.
Anh S là ngư dân cuối cùng được tìm thấy trong vụ việc lốc xoáy nhấn chìm tàu cá khiến ngư dân mất tích trên biển, xảy ra vào hôm 21 tháng.
Trước đó, ba thuyền viên tử vong đã được lực lượng thợ lặn tìm thấy trong cabin tàu.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 21 tháng 4, anh Hoàng Văn S, chủ tàu cá tại xã Quảng Nham.
Cùng 7 thuyền viên trên tàu cá số hiệu TH 90088 TS đang khai thác hải sản tại Vịnh Bắc Bộ, bất ngờ gặp lốc xoáy.
Trận lốc xoáy khiến tàu cá bị chìm, 8 ngư dân rơi xuống biển.
Đến 8 giờ ngày 22 tháng 4, lực lượng chức năng đã cứu vớt được 4 người.
Bốn ngư dân mất tích gồm Hoàng Văn S, Trần Văn Tê, Hoàng Văn N, Hoàng Văn Tê.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Mới đây, lãnh đạo huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang cho biết.
Cơ quan chức năng vừa khống chế thành công vụ cháy rừng Tây Côn Lĩnh.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào dạng sáng ngày 26 tháng 4 và đã được khống chế vào chiều 27 tháng 4.
Tỉnh đã huy động khoảng 700 người tham gia dập lửa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Đám cháy bùng phát tại khu vực đỉnh núi thuộc khu vực giáp danh ba.
Xã Phương Tiến, Xín Trải, Lao Trải, huyện Vị Xuyên.
Điều kiện thời tiết nắng nóng, hanh khô và gió mạnh đã khiến đám cháy lan rộng trên diện tích khoảng 15 hectare.
Trong quá trình tham gia dập lửa có 2 kiểm lâm hy sinh và một kiểm lâm khác bị thương.
Hai người hy sinh gồm chị Trương Thị Lan, 41 tuổi, chú huyện Bắc Quang, Hà Giang.
Và anh Trần Văn Khiên, 41 tuổi, chú tỉnh Thái Bình.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên, sau khi vụ cháy được khống chế.
Cơ quan công an đã tiếp cận hiện trường để điều.
Vừa qua, Công an huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra vụ nổ khiến một người đàn ông trên địa bàn tử vong.
Vụ việc xảy ra vào trưa 27 tháng 4, tại một ngôi nhà cấp 4 mới xây rộng hơn 50 m hai.
Ở thôn Làng Trè, xã Sơn Kim 2, huyện Hương Sơn.
Khi đó người dân nghe tiếng nổ lớn.
Tiếp cận hiện trường, họ thấy phần mái tôn bay ra giữa sân, bàn ghế, tủ gỗ nứt toác, nhiều đồ đạc hư hỏng.
phía trong căn nhà họ phát hiện anh lê khánh hát sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1988, chú thôn làng chè tử vong, xung quanh có nhiều vết máu.
Căn nhà xảy ra vụ nổ của em gái anh Hát mới xây xong nhưng chưa dọn đến ở.
Nhà anh Hát cách đó khoảng 4 đến 5 mét.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan chức năng nhận định đây không phải là vụ án mạng.
Nguyên nhân nổ nghi do mìn tự chế.
Thời điểm xảy ra vụ việc, một mình nạn nhân ở trong căn nhà nói trên.
Ngày 28 tháng 4, người dân tiếp tục về miền Tây nghỉ lễ.
Mật độ phương tiện qua cầu Rạch Miễu tăng cao dẫn đến ùn ứ.
Giao thông khu vực này.
Ghi nhận từ lúc 8 giờ sáng cùng ngày, mật độ phương tiện các loại lưu thông từ hướng Tiền Giang qua cầu Rạch Miễu quá cao.
Dù lực lượng cảnh sát giao thông đã phân luồng điều tiết giao thông nhưng vẫn xảy ra ủn ứ giao thông nghiêm trọng.
Trên đường Nguyễn Thị Thập, quốc lộ 60, địa bàn thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Phía tỉnh Bến Tre, Tiền Giang thông thoáng hơn.
Chỉ ùn ứ khi cảnh sát giao thông chặn dòng để ưu tiên qua dòng phương tiện từ Tiền Giang qua.
Sáng ngày 28 tháng 4, mật độ phương tiện qua cầu Rạch Miễu tạm ngang sông Tiền cũng tăng cao.
Các phà phải hoạt động liên tục để chia lửa cho cầu Rạch Miễu đang quá tải.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Tiền Giang và Bến Tre tiếp tục ứng trực để điều tiết giao thông.
Công ty trách nhiệm hữu hạn BOT cầu Rạch Miễu sẵn sàng xả trạm khi có đề nghị của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sáng 28 tháng 4, Công an huyện Phước Sơn, Quảng Nam cho biết vừa phối hợp lực lượng công an xã, dân quân, xã đội xã Phước Thành, huyện Phước Sơn và cán bộ chuyên trách bảo vệ rừng kiểm tra.
Truy quét tình trạng khai thác vàng trái phép tại bãi Nam A, xã Phước Thành.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện phá hủy 8 lán trại, làm mất tác dụng hai máy nổ, 9 cối xay mà các đối tượng đang thực hiện việc lắp ráp cùng 500 mét dây ống nước.
mét dây điện, 1.000 mét bạt và nhiều công cụ.
phương tiện khác phục vụ việc khai thác vàng trái phép.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi khu vực nêu trên.
Lãnh đạo công an huyện Phước Sơn nhận định, thời gian qua mặc dù lực lượng chức năng đã nhiều lần tổ chức.
Truy quét, đẩy đuổi, chốt chặn các điểm khai thác vàng trái phép trên địa bàn huyện nói chung và khu vực bãi vàng Nam A nói riêng.
Tuy nhiên, một số đối tượng lợi dụng việc nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 diễn ra dài ngày.
Nên đã lén lút đưa máy móc phương tiện vào khu vực trên nhằm khai thác vàng trái phép.
Tối ngày 27 tháng 4, nhiều trang mạng xã hội đồng loạt chia sẻ hình ảnh khu vực bãi tắm Cát Cò 1 tại Cát Bà, Hải Phòng.
Điều hưu vắng vẻ, chỉ có hơn chục du khách.
Khung cảnh này hoàn toàn trái ngược với thời điểm cuối tuần trước, khách kín đặc tại bãi tắm.
Một số trang mạng xã hội đưa thông tin, du khách sợ cảnh chen chúc tắc nghẽn nhiều giờ ở bến phà.
Nên quay xe, bỏ lịch trình du lịch Cát Bà trong kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Một số ý kiến khác cho rằng du khách không đổ về Cát Bà vì lệnh tạm dừng cho xe ô tô con qua phà.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu, những bức ảnh bãi tắm vắng vẻ được chụp vào đầu giờ chiều ngày 27 tháng 4.
Do nắng nóng gay gắt nên du khách chưa đổ ra biển.
Tới 16 giờ 30 phút, khu vực này bắt đầu đông dần.
Chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống và lưu trú tại thị trấn Cát Bà cho biết.
Lượng khách tới đảo ngày 27 tháng 4 có ít hơn so với các thứ bảy khác và các kỳ nghỉ lễ trước đó.
Song không vắng vẻ, đìu hiu như hình ảnh một số trang mạng xã hội đăng tải.
Theo ảnh này, khách du lịch tới đảo Cát Bà vắng vẻ hơn có thể xuất phát từ nhiều lý do.
Như quy định cấm xe riêng, ô tô con lên đảo.
Kỳ nghỉ lễ dài ngày nên du khách có xu hướng đi chơi muộn, tâm lý ngại chờ phà.
Nhất là sau hàng loạt bài đăng phản ánh khách phải chờ 6 đến 7 tiếng.
Hay chờ từ sáng tới chiều muộn để sang Cát Bà.
Bên cạnh đó, ngoài đi phà, khách có thể tới Cát Bà từ hướng phà Tuần Châu, Quảng Ninh.
Hạ Long đang chuẩn bị lễ hội Carnival hoành tráng.
Nên du khách có thể ưu tiên tới Quảng Ninh trải nghiệm trước rồi ghé Cát Bà sau.
Đoạn clip ngắn được chia sẻ trên trang Người Cát Bà cũng cho thấy.
Không chỉ khu vực bãi tắm Cát Cò 1 mà khu Cát Cò 3 cũng tấp nập khách.
Đại diện ban quản lý bến phà Đồng Bài cho hay.
Trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, lượng hành khách và phương tiện qua bến Đồng Bài giảm đáng kể.
Hành khách qua phà không phải đợi phà như những ngày trước đó.
Theo phương án phân luồng giao thông qua phà Đồng Bài, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 và trong các ngày nghỉ cuối tuần thứ Bảy, Chủ nhật.
Từ ngày 3 tháng 5 đến 30 tháng 7, thời gian từ 9 giờ đến 13 giờ.
Sẽ tạm dừng chuyên chở ô tô con, ô tô tải qua phà Đồng Bài.
Theo chiều từ Cát Hải sang đảo Cát Bà, trừ các xe ưu tiên theo luật định.
Thưa quý vị, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa chính thức đón nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Nghề thủ công truyền thống, tri thức dân gian, nghề làm bột gạo Sa Điếc vào tối ngày 26 tháng 4.
Được biết, nghề làm bột Sa đéc đã trải qua hơn 100 năm tồn tại và phát triển.
Hiện thành phố Sa Điếc có hơn 160 hộ, cơ sở sản xuất với hơn 1.000 lao động.
Sản lượng bình quân trên 30.000 tấn bột một năm.
Nhiều sản phẩm làm từ bột đã đạt chuẩn OCOP 4 sao như bột gạo lứt, lúa mạch, hạt sen.
Bánh hỏi khô, bột bánh xèo cốt dừa, nuôi gạo, bún gạo lứt, hủ tiếu gạo lứt, phở gạo lứt, hủ tiếu khô, phở khô.
Những sản phẩm ô cốp đã gia nhập vào các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại.
Để tiếp cận với người tiêu dùng tham gia kết nối, triển lãm, trưng bày các sản phẩm ô cốp tại các chuỗi siêu thị.
Cửa hàng phân phối lớn nhỏ ở thị trường trong nước và quốc tế, với doanh thu ước tính trên 400 tỷ đồng một năm.
Nghề làm bột Sa Điếc đã trở thành niềm tự hào của người dân.
Bởi bất kỳ du khách nào khi đến đây đều tỏ ra khá thích thú và ấn tượng bởi nét văn hóa ẩm thực đa dạng, phong phú, chế biến từ bột.
Năm 2023, kỷ lục Guinness Việt Nam đã xác lập kỷ lục 102 món ăn và các loại bánh dân gian từ bột gạo.
năm hai nghìn hai mươi ba kỷ lục guinness việt nam đã xác lập kỷ lục một trăm linh hai món ăn và các loại bánh dân gian từ bột